Khán giả đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ được phát sóng trên kênh INTV. Mở đầu là thông tin Bộ Y tế cho biết, Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi UBND các tỉnh, thành phố trong cả nước về việc tăng cường phòng chống dịch dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần và mùa lễ hội đầu năm 2022. Theo đó, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê dịp Tết, không ngăn sông cấm chợ, tổ chức chăm lo cho người dân đón Tết, vận động người dân trở lại làm việc ngay sau kỳ nghỉ, nhất là việc.

Vận chuyển 9 kg ma túy, đối tượng Phạm Thanh Tặng đã trú tại xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn.
Đã liều mình lao xe máy với tốc độ cao để nhằm thoát thân.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vây bắt, khống chế.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 8 kg ma túy ketamin, hai viên hồng phiến và nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Tặng đã khai nhận số ma túy trên được lấy từ nhóm đối tượng người Lào.
Ở khu vực biên giới huyện Vũ Quang để vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Công an tỉnh Nghệ An vừa đấu tranh triệt xóa thành công một đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề qua mạng với quy mô lớn.
Bước đầu làm rõ số tiền đánh bạc lên đến gần 200 tỷ đồng, trung bình mỗi ngày hơn 1 tỷ đồng.
Trong số 15 đối tượng bị bắt giữ có 3 đối tượng cầm đầu đường dây là nữ.
Và đều trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, gồm Nguyễn Thị Thủy.
Nguyễn Thị Tâm và Vũ Thị Lan, thu giữ hai máy tính, 18 điện thoại di động, 15 sổ sách.
cáp đề và 1 tỷ 650 triệu đồng tiền mặt.
Làm rõ số tiền đánh bạc trong ngày 24 tháng 1 năm 2022 là trên 1 tỷ đồng.
Tổng số tiền mà các đối tượng sử dụng đánh bạc từ tháng 8 năm 2021.
Đến thời điểm bị bắt giữ là gần 200 tỷ đồng.
Công an huyện Sông Mã phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương.
Đã vận động thành công.
Đối tượng Tòng Văn Dương sinh năm 1997, trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Giao nộp số lượng lớn pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Dương đã giao nộp 19 giàn pháo nổ loại 36 ống.
Với trọng lượng 26 kg.
Đối tượng khai nhận mua số pháo trên tại khu vực biên giới.
Nhằm mục đích sử dụng và bán kiếm lời. Sau khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Và vận động đã tự giác giao nộp số pháo nổ trái phép nói trên.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Nguyễn Văn Huân sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Độ, xã Suy Xá, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Thành Tuấn sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Thọ Sơn, thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m57 và có sẹo lõm cách 2 cm đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án.
Và hỗ trợ tư pháp công an tp Hà Nội là đối tượng Nguyễn Thế Vượng.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 3, ngõ 123 đường Xuân Phương.
Tổ dân phố Hẻ Thị 4, phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m54 và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.